Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Phá thành công chuyên án cho vay lãi nặng với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng.
Bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Hoàng Nhật Nam, đối tượng cầm đầu, và Huỳnh Văn Trường Phát.
Kết quả điều tra ban đầu từ năm 2020, hai đối tượng đăng quảng cáo hoạt động cho vay.
Trên mạng xã hội Facebook với nội dung cho vay lãi suất từ 3.000 đồng đến 11.500 đồng. Căn cứ hành vi cùng đồng phạm cho vay lãi.
1 triệu một ngày, tương đương với mức từ 109,5% một năm đến 419,75% một năm.
Hai đối tượng còn dùng thủ đoạn chia nhỏ lãi suất vay bằng hai hợp đồng và phân chia tiền lãi.
Thành nhiều khoản phí khác nhau để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra trong quá trình cho vay, nếu các trường hợp đến hạn chưa trả kịp.
Các đối tượng này sẽ thuê người đe dọa, theo dõi vị trí xe và đến tận nhà để đòi xe, xiết nợ.
Từ năm 2020 đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã lập hơn 2.000 hợp đồng vay tiền.
Với số tiền cho vay lên đến 35 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 7 tỷ đồng.